Và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, trong buổi đối thoại trực tuyến với các doanh nghiệp mới đây, Bí thư Tỉnh ủy Long An cho biết đang tính toán mở thêm các quy định để doanh nghiệp thuận lợi sản xuất, trong đó có việc F0 sẽ cách ly tại nhà và cân nhắc cho F1 tiếp tục làm việc bình thường mà không phải cách ly. Đồng thời,
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các doanh nghiệp đang hoạt động tại hai huyện tập trung đông khu công nghiệp là Đức Hòa và Bến Lức. Theo số liệu từ Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Long An, từ khi áp dụng cho các doanh nghiệp phục hồi tối đa nhu cầu sản xuất vào ngày 4 tháng 10 cho đến nay, có 70 doanh nghiệp trong 16 khu công nghiệp đang hoạt động tại tỉnh Long An phát hiện 1.020 trường hợp công nhân dương tính.
Nhiều doanh nghiệp cho biết bị lúng túng trong việc xử lý khi phát hiện F theo quy định của Bộ Y tế.
Như nhiều doanh nghiệp cho rằng khu cách ly F tại doanh nghiệp có sức chứa hạn chế nên chưa đáp ứng được nếu lỡ phát hiện F.
Hay việc khi phát hiện F thì liên hệ với địa phương rất khó khăn, thậm chí không thể gọi điện được.
Ông Được cho biết.
Một trong những hướng điều chỉnh của Long An là để các doanh nghiệp hoàn toàn tự chủ y tế trong tất cả các việc phòng chống dịch.
Từ mua dụng cụ test, quy trình test, v v.
Ông được giải thích.
Nhưng chúng tôi sẽ mở hơn nữa là tính toán ưu tiên cho f cách ly tại nhà nếu gia đình đủ điều kiện cách ly.
Hơn nữa, quan điểm về việc cách ly tại nhà cũng đã thoáng hơn, chỉ cần có phòng riêng tách biệt được thì cho cách ly ở nhà.
Công nhân ở Long An đều đã được tiêm hai mũi vaccine hết rồi.
Ở nhà có người chăm sóc.
Được chia sẻ, được quan tâm nhiều hơn và chỉ cần có tinh thần tốt thì sẽ dễ phục hồi hơn.
Bên cạnh đó, ông Được còn cho biết thêm.
Tỉnh cũng đang tính toán phương án thay đổi, cân nhắc việc để F1 sau khi xét nghiệm PCR âm tính.
Thì không cần phải cách ly mà cho tiếp tục sản xuất.
Ông Được nói thêm.
Tất nhiên chúng tôi sẽ tính toán điều này dựa trên cơ sở khoa học, y tế kỹ càng mới có thể kết luận và đưa ra áp dụng.
Vì hiện nay còn có người dưới 18 tuổi chưa được tiêm vaccine.
Nên chúng ta cũng thận trọng tránh việc dịch lây lan mất kiểm soát.
Về câu chuyện nhiều đơn vị cấp xã còn phản ứng chậm.
Chưa phối hợp và chủ động hỗ trợ doanh nghiệp xử lý f được trơn tru.
Ông được yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An phải tập huấn tại các xã trên tinh thần ba sẵn sàng.
Sẵn sàng vật tư y tế, sẵn sàng về chuyên môn nghiệp vụ phòng chống dịch.
Và sẵn sàng để điện thoại hotline luôn có người trực bắt máy.
Bí thư tỉnh Long An nhấn mạnh.
Làm sao để doanh nghiệp người dân gọi điện hotline thì được ngay.
Điều này Thủ tướng đã quán triệt rồi, lãnh đạo tỉnh cũng đã nhắc rất nhiều rồi.
Tới đây tôi cũng sẽ gọi thử, nếu gọi mà o ý e thì lãnh đạo xã có khi bay chức.
Tôi không nói hù đâu, có thể o ý e lần đầu còn châm chước.
Chứ đừng để lần hai, lần ba thì bay thật.
Tính đến nay, tình hình dịch COVID-19 tại tỉnh Long An.
Tuy cơ bản đã được kiểm soát nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Tỉnh có 1.542 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị.
Số ca mắc trung bình khoảng 80 đến 90 ca trên một ngày.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín, sẵn sàng đáp ứng diễn biến dịch trên địa bàn.
Trong tình hình mới để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết số 128 trên nqcb của chính phủ.
Theo đó, tỉnh bố trí phương án cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín gồm.
Tầng 1, điều trị f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Hiện có 11 550 giường, sau ngày 30 tháng 12 sẽ tăng lên 7 840 giường.
Tầng 2 điều trị f có triệu chứng suy hô hấp hoặc có yếu tố nguy cơ.
Như phụ nữ mang thai, bệnh lý nền. Hiện có.

Sau ngày 30 tháng 12 sẽ là 559.
Chín giường.
Tầng 3 điều trị F có triệu chứng nặng và chuyển nặng. Hiện.
Sau ngày 30 tháng 12 sẽ là 380 giường.
Trường hợp dịch ở cấp độ 4, khi số ca mắc lớn hơn số giường hiện có.
Long An sẽ kích hoạt lại các bệnh viện giả chiến trên địa bàn tỉnh.
Đã tạm ngưng hoạt động trong thời gian qua để thu dung điều trị f.
Long An cũng triển khai đồng thời hai phương án là cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và cách ly điều trị tại các bệnh viện, bệnh viện giả chiến.
Tỉnh ưu tiên cho phép f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Và gia đình có đủ điều kiện được cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Các f mà gia đình không đủ điều kiện để tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thì được cách ly, theo dõi và điều trị tại bệnh viện giả chiến.
Ông Nguyễn Minh Lâm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An cho biết.
Việc thiết lập cơ sở thu dung điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Là nhằm chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế.
Thuốc và nguồn nhân lực để nâng cao năng lực ứng phó.
Thu dung theo dõi chăm sóc điều trị hạn chế đến mức thấp nhất.
Các trường hợp diễn biến nặng và tử vong.
Tỉnh phát huy tối đa nguồn lực của ngành y tế.
Nguồn lực xã hội để kịp thiết lập đầy đủ cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Sẵn sàng triển khai công tác điều trị theo từng phương án tương ứng.
với từng cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh, đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid 19 trong giai đoạn hiện nay.
Bên cạnh Long An, một số tỉnh thành miền Tây khác, số ca F0 vẫn đang có dấu hiệu tiếp tục tăng cao.
Trong đó có An Giang là tỉnh tiếp theo phải nâng cấp độ dịch từ 2 lên 3.
Ngày 5 tháng 11, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang Trần Quang Hiền.
Ký ban hành thông báo cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, dịch Covid 19 tại An Giang đang ở cấp độ 3.
So với thông báo hôm 29 tháng 10 thì cấp độ này đã nâng lên.

An Giang có huyện Chợ Mới, Tri Tôn và hai thành phố Long Xuyên, Châu Đốc ở cấp độ ba.
Duy nhất huyện Châu Thành ở cấp độ 1, các huyện thị xã còn lại ở cấp độ 2.
Đối với các đơn vị cấp xã, An Giang hiện có 23 xã ở cấp độ 4 và 22 xã ở cấp độ 3.
Trong ngày 5 tháng 11, thành phố An Giang ghi nhận đến 491 ca f.
Các địa phương nhiều F như huyện Tịnh Biên, Tri Tôn, Châu Phú, thành phố Long Xuyên, v v.
Hôm nay số lượng F tại các tỉnh thành miền Tây vẫn tăng nhiều.
Tại thành phố Cần Thơ ghi nhận 353 ca F, trong đó 34 trường hợp được phát hiện qua sàng lọc tại cơ sở y tế.
Ca qua sàng lọc tại cộng đồng.
Để chuẩn bị cho công tác triển khai điều trị f, cách ly F1 tại nhà.
Sở Y tế thành phố triển khai tập huấn trực tuyến, hướng dẫn chuyên môn cho các trung tâm y tế.
Quận, huyện, xã, phường và thị trấn.
Một số F tại Đồng Tháp, Vĩnh Long những ngày qua cũng tăng mạnh.
Ngày 5 tháng 11, Đồng Tháp ghi nhận 166 f.
Trong đó có 47 ca cộng đồng.
Trong 24 giờ qua, Vĩnh Long ghi nhận 91 trường hợp dương tính ncov.
Đặc biệt, tỉnh ghi nhận 12 trường hợp dương tính qua xét nghiệm sàng lọc tại công ty Tỷ Xuân, huyện Long Hồ.
Đây là ổ dịch trước đây tại tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài ra, tỉnh phát hiện 45 trường hợp qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Tại thành phố Vĩnh Long, huyện Vũng Liêm, Tam Bình, v v.
Ngày mai ngày 6 tháng 11, thành phố Vĩnh Long tổ chức xét nghiệm diện rộng.
Với mục tiêu xét nghiệm thần tốc nhằm sớm kiểm soát dịch bệnh.
Hiện các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống ở thành phố này đã tạm dừng phục vụ.
Tại chỗ đến hết ngày 11 tháng 11 nhằm để đảm bảo công tác điều tra.
Truy vết và xét nghiệm sàng lọc bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng hôm nay có thêm 283 ca dương tính.
Trong đó có 104 trường hợp phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng.
Hiện các tỉnh Cà Mau, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Hậu Giang đã tiêm vaccine cho trẻ em.
Tại thành phố Cần Thơ, Ủy ban nhân dân thành phố vừa ban hành kế hoạch.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo kế hoạch, có 112.746 trẻ sẽ được tiêm vaccine Pfizer.
Ủy ban nhân dân thành phố cho biết, đối với trẻ đi học sẽ được tiêm.
Tại trường hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn.
Trẻ không đi học được tiêm tại điểm tiêm cố định hoặc lưu động trên địa bàn quận huyện.
Riêng trẻ có bệnh nền đang điều trị nội trú.
Các trung tâm y tế quận huyện sẽ lập danh sách.
Để tiêm tại bệnh viện Nhi đồng hoặc bệnh viện có chuyên khoa nhi.
An Giang dự kiến có khoảng 200 trẻ từ 12 đến 17 tuổi sẽ được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Diễn biến dịch tại các tỉnh miền Tây vẫn còn đang diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Cùng với sự vào cuộc của các cấp lãnh đạo, đòi hỏi tinh thần đoàn kết.
Trách nhiệm của tất cả người dân trong việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.